Thực tế cho thấy, thời gian gần đây, xu hướng doanh nghiệp bắt tay với nhà khoa học trong việc thương mại hóa kết quả nghiên cứu khoa học để có các sản phẩm cạnh tranh đang bắt đầu phát triển.
Về cái tầm quan trọng của cái hợp tác này thì thứ nhất là nó đưa ra được những cái sản phẩm có cái hàm lượng khoa học cao để đưa đến tay những người sử dụng bằng cái công nghệ của người Việt Nam mình nghiên cứu cũng như là sản xuất.
Cái thứ hai là nó đem lại những cái giá trị cao hơn cho từng sản phẩm, gọi là giá trị gia tăng cho từng.
Sản phẩm một để mang lại những cái giá trị thặng dư cho doanh nghiệp cũng như là xã hội.
Cái thứ ba là các nhà khoa học cũng có thêm được những cái nguồn lực để nghiên cứu.
Có một cái sự chuyển biến rất là lớn giữa các việc hợp tác giữa doanh nghiệp và các nhà khoa học.
Đặc biệt là về nhận thức của các doanh nghiệp đã chú trọng hơn đến cái câu chuyện đầu tư cho nghiên cứu phát triển.
Và cũng như là chú trọng đến các mối quan hệ hợp tác với các viện nghiên cứu, các trung tâm nghiên cứu và các nhà khoa học.
Mà trước đây thì các cái mối quan hệ đó đôi khi là nó chưa tạo được cái niềm tin giữa hai bên.
Đây là buổi giới thiệu sản phẩm Coma Wellcare của công ty dược phẩm CVI.
Sản phẩm là sự hợp tác giữa tiến sĩ Hà Phương Thư, trưởng phòng vật liệu nano y sinh.
Viện Khoa học Vật liệu thuộc Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam và công ty dược mỹ phẩm CVI.
Là kết quả của đề tài nghiên cứu, quy trình chế tạo và đánh giá hiệu quả của hệ dẫn thuốc hướng đích cấu trúc nano lên tế bào ung thư.
Thời gian qua, mặc dù nhiều doanh nghiệp, trường đại học, viện nghiên cứu đã chủ động hợp tác trong nghiên cứu chuyển giao công nghệ trong nhiều lĩnh vực nhưng vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu.
Nguyên nhân bởi các nhà khoa học thường không giỏi nắm bắt nhu cầu của thị trường, nên dù các sản phẩm nghiên cứu thành công về mặt kỹ thuật nhưng lại không được thị trường chấp nhận.
Trong khi đó, các doanh nghiệp làm tốt việc này nhưng lại thiếu thông tin, thiếu dây chuyền công nghệ để đủ sức cạnh tranh với thị trường.

nguyên nhân bởi các nhà khoa học thường không giỏi nắm bắt nhu cầu của thị trường nhưng lại thiếu dây chuyển công nghệ để đủ sức cạnh tranh với thị trường